Trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, một tủ quần áo nhân đạo đã được đặt tại bệnh viện và đã giúp nhiều bệnh nhân cũng như người nhà bệnh nhân có thêm quần áo để mặc, qua đó giúp họ có thêm nghị lực để vượt qua bệnh tật. Cứ vào mỗi buổi chiều thứ ba và thứ sáu hàng tuần, những bệnh nhân có hoàn cảnh khó khăn đang điều trị tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình lại tập trung đến tủ đồ nhân đạo để chọn cho mình những bộ quần áo thích hợp.
Mặc dù quần áo ở đây không phải là đồ mới, nhưng còn dùng tốt và mang hơi ấm tình người, giúp họ có thêm niềm vui, giúp họ có thêm niềm tin vượt lên bệnh tật.
Mà con cháu thì ở xa đó thì thấy là có như các chú các cô mà có là hỗ trợ cho các mẹ là các mẹ phấn khởi, mong muốn cho các cô các chú là cố gắng làm cái công việc từ thiện này là càng ngày càng tốt hơn.
Với khẩu hiệu ai thiếu thì đến lấy, ai có thì cho đi.
Tủ quần áo nhân đạo tại Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới được câu lạc bộ.
Nét bút xanh miền Trung phối hợp với tổ công tác xã hội Đoàn Thanh niên Bệnh viện Hữu nghị Việt Nam Cuba Đồng Hới.
Lập ra nhằm giúp đỡ những bệnh nhân gặp khó khăn đang điều trị tại đây có thêm quần áo để mặc.
Sau hơn một tháng hoạt động, đã có hơn 1.000 bộ quần áo được trao đi.
Đánh giá được cái tình hình bệnh nhân ở trong bệnh viện thì họ rất là khó khăn.
Có rất nhiều người là không đủ có cơm ăn, cũng không có áo mặc.
Xuất phát từ những cái thực tiễn đó thì mình mong muốn có được một cái gì đó giúp đỡ cho họ.
Thì từ đó thì mình và cùng các bạn xây dựng nên một cái mô hình tủ áo quần nhân đạo.
Trong những ngày đông lạnh giá này, những bộ quần áo ấm tình người ở đây sẽ giúp những bệnh nhân nghèo được ấm áp hơn.
Qua đó động viên tinh thần, tiếp thêm sức mạnh để các bệnh nhân tiếp tục đấu tranh với bệnh tật.
Đồng thời khơi dậy tinh thần tương thân tương ái của những tấm lòng hảo tâm đối với những người đang gặp khó khăn hoạn nạn.
Tiếp nối chương trình, công bố đồ án điều chỉnh quy hoạch xây dựng vùng thành phố Hồ Chí Minh.
Người nông dân chăm sóc cây trái chuẩn bị đón Tết.
Phát triển hạ tầng đô thị, đặc biệt là giao thông, cảng biển và sân bay.
Đó là những nội dung chính được đưa ra tại hội nghị công bố điều chỉnh quy hoạch xây dựng vùng thành phố Hồ Chí Minh.
Đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2050 vừa được Bộ Xây dựng tổ chức.
Đồ án điều chỉnh quy hoạch xây dựng vùng Thành phố Hồ Chí Minh đưa ra các định hướng cụ thể về phát triển hệ thống đô thị.
Khu dân cư nông thôn, công nghiệp, dịch vụ, nghiên cứu khoa học, văn hóa giáo dục, y tế và giao thông của vùng.
Trong đó, tập trung giải quyết vấn đề hạ tầng đô thị, đặc biệt là hệ thống giao thông đường sắt, đường bộ, đường thủy và đường hàng không.
Kết nối phù hợp và khai thác hiệu quả trong liên kết vùng, hướng phát triển Thành phố Hồ Chí Minh phù hợp với biến đổi khí hậu toàn cầu.
Đặc biệt là vấn đề nước biển dâng.
Dự kiến đến năm 2030, dân số toàn vùng khoảng 24 đến 25 triệu người, trong đó dân số đô thị khoảng 18 đến 19 triệu người.
Dân số nông thôn khoảng 6 đến 7 triệu người, khoảng 18 đến 19 triệu lao động.
Tỷ lệ đô thị hóa khoảng 70 đến 75%. Mục tiêu quy hoạch và tính chất quy hoạch vùng giúp phát triển kinh tế xã hội.
Đặc biệt trong vấn đề toàn cầu hóa và liên kết vùng.
Làm thế nào lựa chọn được đối tác tiềm năng ở nước ngoài, đồng thời giảm thiểu được rủi ro trong giao dịch thương mại?
Cho cộng đồng doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Đây là nội dung chính của chương trình kết nối khách hàng và nhà cung ứng cho doanh nghiệp do Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI vừa tổ chức.
Hội nhập kinh tế quốc tế và tự do hóa thương mại mang đến nhiều cơ hội mới cho các doanh nghiệp vừa và nhỏ Việt Nam.
Làm thế nào để tìm hiểu và giao dịch với đối tác nước ngoài nhanh chóng, thuận tiện?
Buộc các doanh nghiệp phải ưu tiên phát triển kinh tế số, chuyển giao và tận dụng công nghệ.
Đồng thời, doanh nghiệp phải có phương pháp quản trị hiệu quả những rủi ro đến từ môi trường kinh doanh.
Từ đối tác kinh doanh và những rủi ro phát sinh từ chính doanh nghiệp.
Theo các chuyên gia tài chính quốc tế, để tránh rủi ro trong giao dịch thương mại nước ngoài.
Giải pháp hiệu quả mà doanh nghiệp cần tham khảo là sử dụng dịch vụ ngân hàng.
Trong đó, ưu tiên phát triển dịch vụ kỹ thuật số để doanh nghiệp nhỏ dễ tiếp cận. Rồi. Thế nhưng mà chúng ta thì
Trong thanh toán và thực hiện các dịch vụ tài chính khác.
Theo thống kê, Việt Nam có đến 97% công ty thuộc khối doanh nghiệp vừa và nhỏ. Thằng đi anh.
Quốc lộ 3B đoạn từ thành phố Bắc Kạn đến huyện Chợ Đồn có lưu lượng phương tiện tham gia giao thông khá lớn.
Đây cũng là tuyến đường có nhiều khúc cua và dễ xảy ra các vụ tai nạn giao thông.
Thế nhưng trong những năm gần đây, mỗi khi vụ cam quýt đến.
Nguy cơ tiềm ẩn các vụ tai nạn giao thông lại càng lớn hơn do việc mua bán diễn ra ngay dưới lòng lề đường.
Những lúc cao điểm, quốc lộ 3B từ thành phố Bắc Kạn đến huyện Chợ Đồn.
Có hàng chục địa điểm người dân tập trung mua bán cam quýt như thế này.
Không chỉ có những lúc xe máy vận chuyển cam, quýt.
Nhiều phương tiện ô tô tải của các thương lái đến thu mua cũng đậu ngay tại lòng đường.
Một vấn đề rất đáng lo ngại đó là hầu hết các vị trí mua bán cam quýt.
Đều nằm ở những vị trí dễ xảy ra tai nạn giao thông như đỉnh dốc hoặc khúc cua.
Đây là những vị trí người điều khiển phương tiện rất.
Khó quan sát và dễ gây tai nạn.
Theo người dân, họ cũng muốn có chợ để mua bán các mặt hàng nông sản.
Tuy vậy, khu vực các xã Quang Thuận, Sương Phong, Đôn Phong đều không có chợ.
Chính vì vậy người dân ở đây đều mua bán hàng hóa ngay tại lòng lề đường.
Việc mua bán như thế này vừa gây mất vệ sinh môi trường, vừa mất an toàn giao thông.
Xã Quang Thuận thì chưa xây dựng được cái chợ đầu mối. Thế thì chính quyền chúng tôi thì cũng đã cái định cái điểm 5 đến 6 điểm để mà cái chỗ gọi là cái chỗ mua bán nông sản cho bà con. Hai vấn đề nữa là.
Bà con thì cũng một số hộ thì cũng đem đi tiêu thụ ở một số cái chợ lẻ trong một cái số cái tỉnh lân cận.
Với sự phát triển mạnh về các mặt hàng nông lâm sản, đặc biệt là cam quýt, hiện nay người dân ở các.
xã dọc quốc lộ ba b đoạn từ thành phố bắc cạn đi huyện chợ đồng đồng ph prendt đưa chính uyên vào tầm xuyên cho isa
Nhu cầu rất lớn trong việc mua bán, trao đổi hàng hóa.
Chính vì vậy, mong muốn được đầu tư một chợ nông thôn trong khu vực này cũng có cơ sở.
Không chỉ đáp ứng nhu cầu tiêu thụ sản phẩm của người nông dân.
Mà còn góp phần quan trọng bảo đảm an toàn giao thông trên tuyến đường này.
Kỷ niệm 50 năm cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân năm 1968.
Ngày 23 tháng 1, Thành ủy Thừa Thiên Huế đã tổ chức cuộc gặp mặt tọa đàm với chủ đề.
Vai trò nổi dậy của quần chúng nhân dân trong chiến dịch Xuân Mậu Thân 1968 tại Huế.
Buổi tọa đàm về vai trò của nhân dân thành phố Huế trong cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân năm 1968.
Tập hợp 11 tham luận của các đồng chí lão thành cách mạng, các đồng chí lãnh đạo, cán bộ chỉ huy.
Và các nhân chứng lịch sử đã trực tiếp tham gia chiến dịch Xuân Mậu Thân năm.
Tọa đàm cũng đã cung cấp nhiều tư liệu quý về các nhân chứng lịch sử, góp phần tuyên truyền.
Giáo dục và phát huy truyền thống tiến công nổi dậy, anh dũng, kiên cường của quân và dân Thừa Thiên Huế.
Cách đây tròn 50 năm, dưới sự lãnh đạo của Đảng và Chủ tịch Hồ Chí Minh, quân và dân ta đã anh dũng chiến đấu.
Giành lại thắng lợi to lớn trong cuộc tổng tiến công và nổi dậy Xuân Mậu Thân.
Huế là một trong những chiến trường trọng điểm.
Quân và dân đồng loạt tiến công và nổi dậy đánh thắng vào sào huyệt của địch.
Lập nên chiến công vang dội, làm chủ thành phố suốt 26 ngày đêm.
Đây là thắng lợi mang tính chiến lược toàn diện cả về chính trị, quân sự và ngoại giao.
Tạo ra bước ngoặt quyết định trong kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Thưa quý vị, trong không khí vui tươi phấn khởi của cả nước, chào đón một mùa xuân mới.
Và kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tại nhà hát Âu Cơ Hà Nội đã diễn ra chương trình nghệ thuật Giai điệu Tổ quốc năm 2018.
Chương trình đã thu hút được sự quan tâm của đông đảo khán giả thủ đô.
Chương trình là dịp ôn lại truyền thống đấu tranh cách mạng hào hùng.
Những mốc son lịch sử vẻ vang của dân tộc, khẳng định vị thế.
Vai trò lãnh đạo sáng suốt, tài tình của Đảng và Bác Hồ kính yêu.
Trong công cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất non sông.
Bảo vệ vững chắc thành quả cách mạng. Đây là chương trình Giai điệu Tổ quốc để chào mừng kỷ niệm ngày thành lập Đảng. Đây là một cái chương trình nó rất là ý nghĩa về mặt chính trị cũng như là về mặt nghệ thuật. Thì chương trình này chúng tôi đã xây dựng khá là lâu rồi. Thì hôm nay thành phần tham gia hôm nay thì đều những các nghệ sĩ, các ca sĩ rất nổi tiếng như Đăng Dương, Anh Thơ, Lan Anh, rồi rất nhiều những ca sĩ trẻ mà được giải.
Cao trong các cuộc thi Sao Mai rồi cũng như những các cuộc thi khác. Các ca khúc trong giai điệu Tổ quốc 2018 góp phần khơi dậy trong mỗi người niềm tự hào.
Và tình yêu quê hương đất nước, góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm của mỗi người dân.
Trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Chương trình đã nhận được sự quan tâm, hưởng ứng của khán giả nhiều thế hệ.
Thì có rất là nhiều các cái bản nhạc mới, nhưng mà khi đến với giai điệu Tổ quốc thì tôi lại thấy là được sống lại.
Thời kỳ lịch sử của cha ông ta xưa kia.
Và cũng là cái dịp Tết đến xuân về thì thấy trong lòng rất là bồi hồi.
Và rất là nhiều cảm xúc lâng lâng và khó tả.
Tôi rất là hào hứng, phấn khởi, trước hết là được thưởng thức những ca khúc ca ngợi Tổ quốc.
Với những ca sĩ hàng đầu của Việt Nam và đã.
Tôi nghĩ rằng sẽ đưa đến cho chúng tôi những cảm xúc yêu quê hương đất nước hơn.
và tự hào về Tổ quốc Việt Nam.
Chương trình đã góp phần giáo dục truyền thống yêu nước, lòng tự tôn, tự hào dân tộc.
Biểu dương tinh thần đại đoàn kết, thể hiện niềm tin vững chắc đối với Đảng.
Và khát vọng của tuổi trẻ trong công cuộc xây dựng Tổ quốc Việt Nam.
còn hơn một tháng nữa là đến tết nguyên đán mậu tuất hai nghìn mười tám
2018. Thời gian này những vườn.
Cây trái nói chung và hơn 700 hecta quýt hồng tại huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Cũng đang được các nhà vườn tất bật chăm sóc nhằm kịp thời phục vụ cho thị trường Tết năm nay.
Theo Phòng Văn hóa Thông tin huyện Lai Vung, để tổ chức thành công tuần lễ du lịch tỉnh Đồng Tháp.
Và Tết Mậu Tuất sắp tới, hiện nay các đơn vị của quyện đã và đang tập trung hướng dẫn.
Và hỗ trợ bà con chăm sóc, chỉnh trang vườn tược, xây dựng thêm các dịch vụ du lịch.
Cũng như tập huấn kỹ năng làm du lịch cho các nhà vườn.
Cái thứ nhất đó là tổ chức tập huấn nghiệp vụ du lịch cho cán bộ và nhân dân.
Thì cái việc này đã làm rồi trong tháng 10.
Việc thứ hai trong tập huấn nữa đó thì giữa tháng 12 này.
Phòng văn hóa và trung tâm văn hóa sẽ phối hợp với tỉnh.
Sẽ tổ chức cái tập huấn hò Đồng Tháp và ca tài tử.
Cho một số cộng tác viên ở các xã thị trấn, những nơi có cái điểm tham quan.
Để sau này là tổ chức cái đờn ca tài tử và hò Đồng Tháp.
Trong các điểm tham quan.
Khi du khách có nhu cầu.
Hiện nay huyện Lai Vung có 9 điểm tham quan vườn cây ăn trái.
Đã mở cửa phục vụ du khách.
Với phương châm không ngừng nâng cao chất lượng.
Nên ngoài sự nỗ lực điều phối của chính quyền địa phương.
Thì nhiều nhà vườn cũng tích cực sáng tạo.
Nhằm phục vụ tốt nhất cho khách du lịch khi đến tham quan các vườn quýt.
Thì năm nay nói chung thì tôi cũng chuẩn bị cho du lịch Tết.
Thì năm nay thứ nhất là tôi làm nó tới gãy vụ ra tới 3 đợt.
Để cho mình kéo dài cái thời gian cho khách nó đi tham quan được kéo.
Hai nữa là cái đầu tư năm nay mình cũng phải đầu tư nó thêm nhiều hơn năm rồi.
Cũng như đường xá thì mình mở rộng ra.
Rồi cầu cũng đổ cho nó rộng ra cho bà con ta đi tới lui cho nó thoải mái.
Rồi dưới hai nữa mình cũng hoàn thành luôn cho mấy cái tôm.
Để cho anh em ta, bà con ta đi ra cái có mệt ta vô trong tum ta ngồi.
Ta chụp cảnh, chụp hình, quay phim.
Rồi vòng vòng khu vực vườn của bà con vòng vòng đây gì đó.
Cũng tại xã Long Hậu, anh Lê Thanh Sơn vừa khai trương điểm nghỉ dưỡng homestay.
Ngôi nhà quýt với 4 phòng sức chứa 10 người.
Tại đây du khách sẽ cùng ăn, cùng sinh hoạt với gia đình.
Đạp xe tham quan trải nghiệm các làng nghề truyền thống.
Và vườn cây trái sông nước ở quyện Lai Dung.
Thì cái mục đích chính của em để hoạt động homestay này.
Thì là muốn mang những cái văn hóa.
Những cái hình cũng giống như những cái làng nghề.
Mình muốn quảng bá những cái làng nghề của mình.
Ví dụ như là làng nghề tráng bánh tại Tân Phước.
Giống như nem chua, những cái đặc sản của Lai Vung mình.
Rồi những cái cây, rồi những cái sản phẩm.
Làm từ quýt, một cái đặc sản của huyện nhà.
Dạ. Đây những cái mà em muốn để phát triển cho quảng bá đến bạn bè quốc tế.
Trong năm qua, các điểm tham quan trên địa bàn huyện Lai Vung.
Đã tiếp đón trên 25.000 lượt du khách.
Kỳ vọng tuần lễ du lịch Đồng Tháp năm nay và Tết Mậu Tuất 2018.
Số lượt du khách đến tham quan sẽ tăng cao hơn.
Những ngày này từ sáng sớm trên khắp các cánh đồng trồng rau ở Bình Phước.
Bà con nông dân tiếp tục xuống giống nhiều loại rau màu để kịp vào vụ Tết.
Năm nay thời tiết ở Bình Phước thuận lợi cho việc trồng các loại rau màu.
Vì vậy hứa hẹn sẽ có một vụ rau Tết thành công, đạt sản lượng cao.
Khác với các vụ rau trong năm và nắm bắt được nhu cầu tiêu thụ của thị trường vào dịp Tết.
Các loại rau được dùng để ăn lẩu và các loại rau thơm thường trở nên đắt hàng.
Nên vụ Tết, người trồng rau ở Bình Phước đã dành diện tích lớn cho các loại rau này.
Vấn đề rau Tết thì thật ra là nó khác với cái vụ quanh năm.
Bởi vì sau Tết là chúng ta phải tập trung.
chúng ta phải tập trung vào rau chủ đạo của dịp tết
Bởi vì người ta Tết thì thường ăn lẩu nhiều hơn.
Thì ta lại phải làm một cái rau lẩu, ví dụ như là cái rau cần ô, rau cải xanh, rau mùng tơi.
Còn các cái rau ví dụ như là rau cải ngọt thì ta có làm nhưng ta lại hạn chế làm ít hơn.
Đấy thì là người ta tập trung như thế.
Với thứ hai nữa là trong năm thì ta dàn trải ra, ta cứ gối nhau.
Thế nhưng riêng vụ Tết thì đánh tập trung vào cái dịp Tết.
Bởi vì dịp Tết.
Thì người ta sẽ được giá hơn, người ta ăn nhiều hơn thì ta sẽ tập trung vào đấy thì là ta đánh.
Có thể là ví dụ như những ngày thường thì tôi chỉ trồng một luống, hai luống gối nhau.
Nhưng mà riêng dịp Tết là đánh tập trung vào có thể là một loại rau đó là 5 đến 7 luống.
Một loại.
Thế có nhiều loại nó nhân lên.
Với hơn 5 hectare diện tích đất màu mỡ và chủ động nguồn nước tưới.
Năm nay, hợp tác xã rau an toàn Xuân Đồng ở phường Tân Thiện, thị xã Đồng Xoài.
Dự kiến sẽ cung ứng ra thị trường Tết khoảng 6 đến 70 tấn rau.
Các loại như cải xanh, xà lách, hành ngò, cần ô.
Đây là một trong những hợp tác xã trồng rau có diện tích lớn hiện nay ở Bình Phước.
Được sản xuất theo tiêu chuẩn của VietGAP.
Nói chung là Tết thì bà con gia đình nhà tôi cũng như một số bà con đấy.
Thì chuẩn bị một số cái mặt hàng rau sống.
Ví dụ xà lách, ngò, một cái số cần ô.
Đấy là cái chính. Nói chung là bà con cũng đang sản xuất.
Nên là còn có hai mấy ngày nữa là bà con cũng đang gieo trồng để sản xuất cho kịp Tết.
Tết thì nói chung giá cả thì nó cũng lâng được khoảng 10 đến 15.
Cho nên bà con cũng rất phấn khởi sản xuất rau Tết.
Tỉnh Bình Phước hiện có khoảng 5 ha đất trồng rau và đậu các loại.
Trong đó, tập trung chủ yếu ở thị xã Đồng Xoài.
Địa phương này đang chú trọng hướng tới một nền sản xuất nông nghiệp công nghệ cao.
những năm gần đây nhiều người trồng rau ở địa phương này
Nhiều người trồng rau ở địa phương này.
Cũng đã chủ động sản xuất rau theo hướng hữu cơ để cung cấp ra thị trường, mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Trong phần tin quốc tế, Diễn đàn Kinh tế Thế giới Davos 2018.
hàn quốc bác chỉ trích về việc triều tiên tham gia olympic pyeongchang
Hàn Quốc bác chỉ trích về việc Triều Tiên tham gia Olympic Pyeongchang.
Diễn ra từ ngày 23 đến ngày 26 tháng 1.
Hội nghị thường niên Diễn đàn Kinh tế Thế giới năm nay.
Tập trung vào thúc đẩy sự chia sẻ chung sức của cộng đồng quốc tế.
Để đối phó với những thách thức toàn cầu vì lợi ích chung.
Diễn đàn lần này diễn ra trong bối cảnh kinh tế toàn cầu trong năm qua.
Ghi nhận những gam màu tươi sáng tại hàng loạt các nền kinh tế hàng đầu như Mỹ, Trung Quốc và Nhật Bản.
Với chủ đề Tạo dựng tương lai chung trong thế giới rạn nứt, Diễn đàn Kinh tế Thế giới Davos dự kiến sẽ bàn thảo một số vấn đề quan trọng như tác động của cuộc cách mạng công nghiệp 4.0.
Với sự trỗi dậy của trí tuệ thông minh nhân tạo đối với thị trường lao động, sự gia tăng của tình trạng phân hóa giàu nghèo, bất bình đẳng giới, vấn đề biến đổi khí hậu và các mối đe dọa an ninh như khủng bố.
Ngoài ra, các vấn đề như các cuộc xung đột địa chính trị leo thang hay môi trường năng động mới dự kiến cũng sẽ được đưa vào chương trình nghị sự.
Giới chuyên gia cùng với các thể chế kinh tế uy tín hàng đầu đều dự đoán đà thuận lợi này có thể kéo dài sang năm 2018, giúp nền kinh tế thế giới duy trì tăng trưởng ổn định trong ngắn hạn, với mức tăng trưởng có thể lên tới 3,7 đến 4% vào năm nay.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng vẫn còn nhiều vấn đề gây lo lắng khi thế giới đang chia rẽ sâu sắc trong hầu khắp.
Các lĩnh vực như kinh tế, chính trị, xã hội và đang phủ bóng lên triển vọng kinh tế toàn cầu.
Hôm qua, phủ Tổng thống Hàn Quốc đã bác bỏ những chỉ trích về việc mời Triều Tiên tham dự Olympic mùa đông Pyeongchang năm 2015.
Theo đó, phía Hàn Quốc khẳng định sẽ giúp hóa giải căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên liên quan đến các chương trình tên lửa và hạt nhân của Bình Nhưỡng.
Phát biểu với báo giới tại thủ đô Seoul, người phát ngôn phủ Tổng thống Hàn Quốc đã bác bỏ những chỉ trích của một số chính khách đối lập và những người bảo thủ.
Đồng thời khẳng định chính phủ nước này đã cân nhắc kỹ lưỡng về quyết định mời Triều Tiên tham dự kỳ Olympic.
Quan chức trên nhấn mạnh đây sẽ là sự kiện thể thao với kỳ vọng có thể hòa giải căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên.
Nỗ lực của chính phủ giải quyết cuộc khủng hoảng thông qua đối thoại đã dẫn tới việc Triều Tiên tham dự Olympic.
Chúng tôi tự tin rằng Olympic sẽ là sự kiện đem đến hòa bình cho bán đảo Triều Tiên, khu vực Đông Bắc Á và thế giới.
Cũng tại buổi họp báo.
Ông Park So Hyun cho biết chính phủ Hàn Quốc cũng kỳ vọng việc Triều Tiên tham gia Olympic mùa đông Pyeongchang.
Sẽ tạo cơ hội cho các cuộc đàm phán liên triều nhằm giảm căng thẳng giữa hai miền.
Và thúc đẩy tiến trình phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ James Mattis vừa có các cuộc gặp riêng rẽ với Tổng thống và Bộ trưởng Quốc phòng nước Indonesia.
Tại các cuộc gặp, hai bên đã thảo luận về các biện pháp thúc đẩy hợp tác quốc phòng song phương.
Cùng một số vấn đề mà hai bên cùng quan tâm.
Phát biểu sau cuộc gặp với người đồng cấp nước chủ nhà Rimizat Ryacudu.
Ông James Mattis cho biết hai bên đã thảo luận về việc tăng cường hỗ trợ lực lượng chống khủng bố Indonesia.
Hợp tác về tình báo, an ninh hàng hải, cũng như vấn đề mua sắm các trang thiết bị quân sự.
Ông Mattis bày tỏ mong muốn giúp Indonesia tăng cường vai trò hơn trong vấn đề an ninh hàng hải.
Tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Sau cuộc gặp với Bộ trưởng Quốc phòng Indonesia.
Ông Mattis cũng đã có cuộc hội kiến.
Với Tổng thống nước chủ nhà Joko Widodo để thảo luận về tình hình trong khu vực.
Cũng như hợp tác quốc phòng song phương.
Cựu thủ hiến vùng Catalonia Carles Puigdemont vừa tuyên bố sẽ không đầu hàng và thành lập một chính quyền mới.
Những phát ngôn cứng rắn này đã được ông Puigdemont đưa ra khi tới thủ đô của Đan Mạch.
Một động thái được cho là thách thức lời đe dọa của chính quyền trung ương Tây Ban Nha.
Phát lệnh bắt giữ nếu ông này rời khỏi Bỉ. Phát biểu tại một buổi.
Tranh luận về Catalonia tại Đại học Copenhagen của Đan Mạch.
Ông Puigdemont khẳng định sẽ sớm thành lập một chính phủ mới và đã đến lúc phải khởi động tiến trình này.
Ông Puigdemont cũng từ chối trả lời những câu hỏi về tình hình hiện tại ở Hội đồng lập pháp Catalonia.
Cơ quan đã đề cử ông ứng cử vào vị trí thủ hiến của vùng này.
Hiện tại, Tây Ban Nha đã đề nghị phát lại lệnh bắt giữ trên toàn phạm vi châu Âu đối với ông Puigdemont.
Vì các tội danh nổi loạn và xúi giục nổi loạn.
Tuy nhiên, Tòa án tối cao Tây Ban Nha đã bác bỏ yêu cầu này.
Hôm qua, Liên minh châu Âu EU đã đưa 8 quốc gia và vùng lãnh thổ ra khỏi danh sách đen chỉ vài tuần.
Sau khi các bộ trưởng tài chính EU thông qua danh sách 17 nước và vùng lãnh thổ ngoài EU bị cho là các thiên đường thuế.
Tám quốc gia và vùng lãnh thổ có các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE, Panama, Hàn Quốc, Tunisia, Mông Cổ, Macau Trung Quốc.
Theo đó, các nước và vùng lãnh thổ này được đưa ra khỏi danh sách nhờ các cam kết của lãnh đạo cấp cao sẽ giải quyết những quan ngại của EU liên quan đến vấn đề này.
Các bộ trưởng tài chính EU cho rằng quyết định trên là hợp lý theo đánh giá của các chuyên gia về các cam kết của các quốc gia và vùng lãnh thổ, về việc giải quyết các khiếm khuyết mà EU quan ngại.
Hiện 9 quốc gia còn lại trong danh sách đen có các vùng lãnh thổ Samoa của Mỹ ở Thái Bình Dương, đảo Guam, Bahrain, Cộng hòa quần đảo Marshall và một số khu vực khác.
Liên quan tới vụ tấn công khủng bố nhằm vào khách sạn ở thủ đô Kabul ở Afghanistan đã khiến ít nhất 22 người bị thiệt mạng.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã cực lực lên án vụ tấn công này, đồng thời kêu gọi các nước tích cực hợp tác điều tra để đưa những kẻ chủ mưu ra trước công lý.
Trong thông cáo báo chí, Hội đồng Bảo an đã bày tỏ sự cảm thông và chia buồn tới gia đình của các nạn nhân, tới chính phủ Afghanistan và những chính phủ có công dân là nạn nhân trong vụ tấn công.
Cơ quan này cũng nhấn mạnh đến sự cần thiết phải đưa những kẻ tổ chức và tài trợ hành động khủng bố ra xét xử, đồng thời hối thúc tất cả các quốc gia hợp tác tích cực với chính phủ Afghanistan trong công tác điều tra.
Ngoài ra, Hội đồng Bảo an tái khẳng định chủ nghĩa khủng bố tiếp tục là một trong những mối đe dọa nghiêm trọng nhất đối với hòa bình và an ninh quốc tế.
Nhấn mạnh mọi quốc gia cần phải sử dụng mọi biện pháp để đấu tranh với những mối đe dọa đối với sự ổn định của thế giới.
Sau 17 giờ vây giáp các đối tượng tấn công, bắt cóc con tin, chiến dịch giải cứu đã kết thúc, song đã có tất cả 22 người thiệt mạng.
ngoài ra hội đồng bảo an tái khẳng định chủ nghĩa khủng bố tiếp tục là một trong những mối đe dọa nghiêm trọng nhất của thế giới